Tại Lào Cai, không chỉ chịu thiệt hại về kinh tế khoảng 200 tỷ đồng mà hoàn lưu cơn bão số 2 còn khiến 10 người tử vong.
Và để sớm ổn định cuộc sống cho người dân, hiện tỉnh Lào Cai đang huy động mọi nguồn lực để khắc phục các thiệt hại.
Trước mắt để ổn định cuộc sống cho người dân trong vùng lũ, tỉnh Lào Cai đã tập trung mọi nguồn lực hỗ trợ người dân sau cơn bão.
Các lực lượng chính như công an, quân đội được triển khai làm nhiệm vụ 24 trên 24 nhằm giúp người dân dọn dẹp đồ đạc nhà cửa, giảm thiểu các thiệt hại và đảm bảo an toàn. Chúng tôi đã điều 3 tổ cảnh.
trước mắt để ổn định cuộc sống cho người dân sau cơn bão